Hay gọi quen là men tiêu hóa.
Và thường thì men này.
Thì các bà mẹ có thể tự mua về cho con uống.
Với một bác sĩ điều trị lâm sàng.
Lại chuyên về tiêu hóa nhi.
Thì Phó giáo sư Việt Hà.
Có một lời khuyên nào cho các mẹ?
Trong việc lựa chọn về men tiêu hóa.
Giữa hàng ngàn các sản phẩm men tiêu hóa.
Nói chung như vậy ạ.
Và khi nào thì trẻ cần.
Và nên uống men tiêu hóa.
Trước khi mà nói là khi nào.
Cần và nên thì chúng ta sẽ phải.
Phân biệt một cách rõ ràng.
Giữa men tiêu hóa và men vi sinh.
Tức là mẹ nhìn chung.
Thì các mẹ đều nhìn cái gì đó gọi là men.
Thì đều gọi là men tiêu hóa cả.
Nhưng trên thực tế thì không phải vậy.
Men tiêu hóa tức là những men tiêu đạm.
Tiêu đường và tiêu chất béo.
Thì thông thường là do cơ thể.
Của chúng ta tiết ra.
Ví dụ để tiêu đường thì sẽ có amylase.
Để tiêu đạm thì có protease.
Hoặc là để tiêu chất béo thì sẽ có lipase rồi.
Thì tất cả những cái men này.
Thì thông thường người ta không sử dụng.
Một cách rộng rãi.
Mà người ta phải sử dụng dưới sự chỉ định của bác sĩ.
Bởi vì đấy là những cái bệnh nhân.
Mà người ta có những cái thiếu hụt.
Của cái hệ tiêu hóa của người ta.
Do suy của cái tuyến tụy hay là do.
Bệnh lý của cái tuyến gan.
Hoặc là do cái đường ruột nó bị cắt ngắn đi.
Thì khi đấy cơ thể mình không thể đủ được.
Các cái enzym để tiêu thức ăn.
Thì bác sĩ người ta sẽ phải chỉ định.
Những cái men đó.
Thế những cái men đấy mà các mẹ mà vô tình các mẹ.
Đi mua về mà cho con mình dùng.
Thì các cái lượng men nó cao lên như vậy.
Thì vô hình chung nó sẽ ức chế.
Cơ thể mình không sản xuất ra cái men ấy nữa.
Một cái cơ quan trong cơ thể.
Mà chức năng là để sản xuất ra những thứ.
Để tiêu hóa thức ăn bây giờ bỗng dưng bị ức chế nó đi.
Thì rõ ràng là nó sẽ có hại cho cái.
Tuyến tiêu hóa đó rồi.
Cho nên những cái thứ mà được gọi là men tiêu hóa.
Thì nên được dùng dưới sự khuyến cáo của bác sĩ.
Cũng cả về thời gian.
Cũng như là về liều lượng.
Cái mà các mẹ thường mua được một cách rất là rộng rãi.
Đó chính là men vi sinh.
Men vi sinh tức là những vi sinh vật sống.
Mà đây người ta gọi là các lợi khuẩn đấy.
Thì khi đưa vào trong cơ thể.
Chúng ta với một lượng đủ.
Thì sẽ có lợi cho sức khỏe.
Thì chúng ta có rất nhiều loại men vi sinh trên thị trường.
Có những loại men vi sinh có nguồn gốc vi khuẩn.
Ví dụ như lactobacillus này.
Rồi là lon gom rồi.
Thì tất tần tật những cái men đó.
Người ta gọi là men vi sinh có nguồn gốc vi khuẩn.
Và người ta có cái men vi sinh có nguồn gốc nấm men.
Ví dụ như các Saccharomyces boulardii.
Thì đấy là những men vi sinh.
Thì đây là.
Những cái thành phần mà nó có nguồn gốc.
Từ trong cái đường tiêu hóa của chúng ta.
Và nó được nhân lên, nó được sản xuất.
Mà nó được bảo quản trong một cái quy trình nhất định.
Thì người ta có rất nhiều.
Các cái nghiên cứu người ta nhận thấy rằng.
Khi mà bổ sung những cái men vi sinh này.
Những cái thành phần mà có nguồn gốc.
Từ những vi sinh vật ở trong đường ruột của chúng ta.
Thì nó mang lại những cái sự phát triển cho cơ thể.
Phát triển của đường tiêu hóa, phát triển của hệ miễn dịch.
Phát triển cân bằng của hệ vi sinh đường ruột.
Thế tuy nhiên là.
Vì nó là một vi sinh vật sống.
Mà chúng ta chủ động chúng ta mang vào trong cơ thể của con người.
Thì nó phải có nguồn gốc rõ ràng.
Nó phải được sản xuất.
Nó phải có những cái quy trình bảo quản.
Cũng như là sản xuất một cách đầy đủ.
Để nó không bị nhiễm với các cái vi sinh vật gây bệnh khác.
Bởi vì nếu như chúng ta bỏ vào đấy.
Một cái con vi sinh vật.
Và con vi sinh vật đấy lại bị nhiễm.
Và không phải là những cái thứ mà có lợi cho cơ thể chúng ta.
Mà lại là những cái vi sinh vật gây bệnh.
Thì rõ ràng chúng ta đã làm tổn hại đến cái đường tiêu hóa rồi.
Thế cho nên là.
Lựa chọn một cái men vi sinh nào.
Thì các bà mẹ cần phải cân nhắc.
Cân nhắc về nguồn gốc, cân nhắc về cái xuất xứ.
Cũng như cách thức bảo quản.
Cách thức sử dụng cũng như là khuyến cáo.
Của các chuyên gia.
Chứ chúng ta cũng không nên tự mình.
Mà tự mua những cái sản phẩm đó.
Sẽ không có lợi cho con của chúng ta.
Dạ vâng, xin được cảm ơn chia sẻ từ phía.
Phó giáo sư Việt Hà.
Hy vọng rằng tất cả quý.